Cục Hàng không có văn bản gửi 19 tỉnh thành gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Lâm Đồng, Hải Phòng, Thanh Hóa, Cần Thơ, Nghệ An, Đắk Lắk, Khánh Hòa, Điện Biên, Thừa Thiên Huế, Kiên Giang, Gia Lai, Phú Yên, Bình Định, Quảng Nam, Bà Rịa Vũng Tàu, Quảng Bình và Quảng Ninh.
Để xin ý kiến về kế hoạch khai thác trở lại các đường bay nội địa thường lệ từ ngày 5 tháng 10.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại mới chỉ có Phú Yên, Điện Biên đồng ý mở lại chuyến bay nội địa giai đoạn một.
Hầu hết các địa phương còn lại đều từ chối đề nghị của Cục Hàng không, bao gồm cả các thành phố lớn như Hà Nội, Hải Phòng.
Liên quan đến vấn đề này, ông Lưu Bình Nhưỡng, đại biểu Quốc hội khóa 14 nhận định.
Văn bản của Cục Hàng không gửi đi xin ý kiến của các tỉnh là không đúng.
Vấn đề này không chỉ là của Cục Hàng không, mà là vấn đề của Bộ Giao thông Vận tải, của Thủ tướng, của Chính phủ. Tôi cho rằng với tư.
Cách là cơ quan của chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải phải có văn bản yêu cầu mở lại các tuyến bay nội địa.
Yêu cầu các tỉnh phối hợp với các cơ quan, doanh nghiệp hàng không để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Chứ không phải xin ý kiến tỉnh nào thích thì cho.
Tỉnh không có quyền đó, tỉnh không phải là vương quốc, mình là cơ quan cấp cục lại đi xin ý kiến của địa phương.
Địa phương không cho cũng không giải thích. Tôi cho đó là vô trách nhiệm với đất nước, với người dân, ông Lưu Bình Nhưỡng nói.
Ông Lưu Bình Nhưỡng cho rằng phải yêu cầu tỉnh giải thích về điều đó chứ không phải ông thích cho là cho.
Tỉnh đó là của người dân, của đất nước này, các ông chỉ nhân danh để quản lý thôi, còn nếu không quản lý được thì để người khác.
Điều đó cho thấy các thế hệ lãnh đạo các tỉnh không có sự trao quyền, trách nhiệm, được lợi thì anh vỗ tay.
Đến bây giờ hàng không cần phục hồi thì từ chối.
Trên thực tế, các tỉnh trước đây đều hưởng lợi từ hàng không và có rất nhiều tỉnh đang muốn mở lại hàng không.
Hiện tại đã đến lúc mở lại đường bay.
Không thể sử dụng biện pháp phòng thân rồi cấm tất cả.
Quan trọng nhất ở đây là có thực hiện các biện pháp hay không.
Theo ông Lưu Bình Nhưỡng, tất cả hành khách trước khi lên máy bay, họ đều phải thực hiện các quy định nghiêm ngặt về phòng chống dịch.
Không thể vì sợ trách nhiệm người đứng đầu ngăn cấm tất cả, không cho nền kinh tế phục hồi.
Anh làm động tác ngăn sông cấm chợ, cản trở sự hoạt động trong điều kiện bình thường mới thì phải kỷ luật mới đúng, ông Nhưỡng bày tỏ.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thiện Tống cho rằng không một địa phương nào có thể đơn phương quyết định việc mở cửa đường hàng không, đường sắt.
Việc phục hồi kinh tế cần sự thống nhất và xuyên suốt giữa các địa phương.
Vị chuyên gia này nhấn mạnh, có đi thì phải có đến, không thể một bên mở, một bên đóng.
Không thể đơn phương quyết định mở cửa đường hàng không đến chỗ tôi hay đi từ chỗ tôi.
Ở đây xuất hiện nhu cầu thông thường, không phải nhu cầu của riêng thành phố mà là nhu cầu của cả nước.
Nhu cầu của cả nước đến Hà Nội và từ Hà Nội đi cả nước.
Việc này ảnh hưởng đến kinh tế của cả nước, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thiện Tống khẳng định.
Ông Đinh Việt Thắng, Cục trưởng Cục Hàng không nêu quan điểm, khôi phục vận tải, trong đó có hàng không, là vấn đề sống còn.
Tuy nhiên, theo Cục trưởng Cục Hàng không, vướng mắc lớn nhất trong việc triển khai kế hoạch bay nội địa trở lại nằm ở phía các địa phương, đặc biệt là Hà Nội.
Khôi phục vận tải là vấn đề sống còn, không chỉ là với hàng không.
Đề nghị Bộ Giao thông Vận tải báo cáo chính phủ có quan điểm thống nhất trên cả nước.
Cứ để mỗi địa phương áp dụng một kiểu sẽ rất khó bay nội địa trở lại, ông Thắng nói.
Nhiều chuyên gia kinh tế cũng bày tỏ quan điểm đến lúc phải mở cửa hàng không, đặc biệt là nối lại đường bay vàng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến sĩ Lê Đăng Doanh, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương khẳng định.
Điều này là hết sức cần thiết cho sự phục hồi của nền kinh tế, mà trước mắt là ngành du lịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thiện Tống cho rằng, giao thông vận chuyển qua đường hàng không nhanh chóng và thuận tiện.
Có vai trò lớn trong việc vận chuyển hàng hóa, giao thương giữa các địa phương.
Do đó, việc mở cửa trở lại hàng không vô cùng cấp thiết và quan trọng trong kế hoạch phục hồi kinh tế.
Vì thế, các địa phương từ chối mở lại đường bay nội địa đã không tính đến những thiệt hại về mặt kinh tế.
Mà chỉ tập trung vào một mục tiêu chống dịch.
Điều này mâu thuẫn với chủ trương thực hiện mục tiêu kép của nhà.
Nước, việc ngăn chặn giao thông không phải là phương pháp tuyệt đối để phòng dịch bệnh.
Hoàn toàn có thể mở cửa giao thông hàng không, đường sắt song song với thực hiện các biện pháp phòng chống dịch lây lan.
Ví dụ như giảm số chuyến kết hợp kiểm soát thẻ xanh covid, xét nghiệm, test nhanh mà vẫn đảm bảo sự lưu thông người và hàng hóa, ông Tống khẳng định.
Đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, Đồng Tháp cho rằng.
Tại kỳ họp của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín vừa qua.
Thủ tướng đã chỉ đạo từ ngày 1 tháng 10 sẽ từng bước nới lỏng giãn cách, thích ứng linh hoạt để khôi phục và phát triển kinh tế.
Chính vì vậy, theo ông Hòa, nếu mỗi địa phương áp dụng một quy định riêng thì việc mở cửa lại kinh tế sẽ khó đạt được hiệu quả.
Theo tôi, dừng bay thương mại quốc tế thì được, còn dừng bay nội địa thì phải xem xét lại.
Vì các chuyến bay nội địa đã có quy định cụ thể về việc kiểm tra hành khách ngay tại sân bay, ông Hòa nói.
Ông Hòa nhấn mạnh thêm, kế hoạch mở cửa phát triển kinh tế giữa các địa phương nếu vướng mắc bởi những quy định riêng rẽ thì có thể trở nên vô nghĩa.
Từng bước khôi phục kinh tế mà mỗi địa phương lại áp dụng một cách làm riêng.
Người mở cửa, người không mở cửa, như vậy là không có sự gắn kết chung trong toàn quốc, tôi nghĩ là vô dụng, ông Hòa nhấn mạnh.
Chuyên gia Đinh Trọng Thịnh cũng cho rằng, phải quán triệt nguyên tắc sống chung với dịch như chính phủ nêu, đó là cái bắt buộc.
Nếu chống dịch một cách nghiêm ngặt, dẫn đến ngăn sông cấm chợ, không cho lưu thông hàng hóa, hành khách sẽ dẫn đến liên kết giữa địa phương này với địa phương kia nghiêm trọng.
Rõ ràng khi lực lượng lao động không luân chuyển được thì chẳng giải quyết được gì.
Vì thế cho nên tạo ra sự thống nhất lưu thông hàng hóa, hành khách giữa các địa phương với nhau là một yêu cầu.
Chính phủ giao cho địa phương vừa phòng chống dịch vừa phát triển kinh tế. Nhưng giờ trong điều kiện bình thường mới rồi.
Phải chủ động linh hoạt tạo điều kiện phát triển kinh tế xã hội của địa phương và cả nước.
Quan trọng là chính phủ và Bộ Y tế phải có các tiêu chuẩn chung về nguyên tắc lưu thông hàng hóa, hành khách giữa các địa phương.
Với hành khách, nếu anh đã tiêm chủng một hai mũi thì được quyền lưu thông giữa địa phương này và địa phương kia.
Bây giờ mà người địa phương này không lưu thông được với địa phương kia thì chịu chết.
Sản xuất, kinh doanh, dịch vụ không hoạt động gì được.
Đầu tư cũng kém hơn, đó là phải cho phép, phải cho lưu thông hàng không đường.
Sắt đều phải trở lại hoạt động bình thường, ông Thịnh nói.
Chính phủ và Bộ Y tế phải xác định điều kiện thế nào thì người dân được di chuyển từ địa phương này sang địa phương kia.
Để hàng không được hoạt động trở lại.
Khi có tiêu chí cụ thể rồi, cứ thế thực hiện, trao cho địa phương quyền tự chủ phòng chống dịch.
Quyền mở cửa kinh tế nhưng phải dựa trên cơ sở bộ tiêu chí do Chính phủ, Bộ Y tế đưa ra.
Cũng như các tiêu chuẩn an toàn phát triển kinh tế xã hội.
Các tỉnh theo đó mà làm, làm trái thì không được, phải xử lý, ông Thịnh bày tỏ.
Ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho biết, từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10.
Số lượng người dân An Giang từ ngoài tỉnh tự phát trở về địa phương gần 30.000 người.
Riêng đêm mùng 3 tháng 10 có trên 7.700 người về bằng các phương tiện cá nhân.
Vượt quá quy mô khả năng cách ly điều trị của tỉnh.
Ubnd tỉnh An Giang thống nhất quan điểm tổ chức tiếp nhận các công dân ngoài tỉnh tự phát về.
Đến cửa ngõ của tỉnh, đảm bảo tổ chức đưa đón về địa phương trật tự, an toàn.
Các giải pháp phòng chống dịch.
An Giang yêu cầu các huyện, thị xã, thành phố tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện truyền thông.
Khuyến nghị người dân nên ở lại nơi đang tạm trú để ổn định cuộc sống.
Trong trường hợp có nguyện vọng trở về thì đăng ký với chính quyền địa phương để được hỗ trợ.
An Giang đã quyết định thành lập ban tổ chức tiếp nhận công dân ngoài tỉnh về địa phương.
Do Phó Chủ tịch UBND tỉnh An Giang Lê Văn Phước làm trưởng ban.
Các huyện khẩn trương thành lập hai tổ công tác tiền phương và hậu phương.
Nhiệm vụ của các tổ phối hợp với ban tổ chức chủ động tiếp nhận công dân của địa phương mình và đưa về.
Các địa phương chủ động bố trí các khu vực tiếp nhận ban đầu rộng rãi, thông thoáng.
Phối hợp chặt chẽ với tổ công tác hậu phương trong công tác sàng lọc, xét nghiệm.
Phân loại theo nguy cơ để tổ chức cách ly phù hợp.
Ubnd tỉnh thống nhất hỗ trợ tiền ăn đối với công dân An Giang ngoài tỉnh tự phát về địa phương.
Đang thực hiện cách ly tập trung với định mức 40.000 đồng một người một ngày trong vòng 7 ngày.
Tính từ ngày 3 tháng 10 từ nguồn ngân sách.
Thống nhất hỗ trợ 500 triệu đồng một huyện và mua 200 tấn gạo từ nguồn quỹ phòng chống dịch covid mười chín.
Và hạn hán tỉnh An Giang để hỗ trợ các huyện trong công tác đón công dân về địa phương, ông Bình nói.
Ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp cho biết, trong đêm mùng 3 tháng 10 có gần 5.000 người về quê Đồng Tháp.
tính từ ngày một tháng mười đến nay đã có gần mười sáu người về quê đồng tháp
Đã có gần 16.000 người tự phát về quê Đồng Tháp.
Ubnd tỉnh Đồng Nai cũng đã có văn bản gửi các địa phương về việc cách ly người tự phát về quê.
Theo đó, người đã tiêm hai mũi vaccine hoặc F được chữa trị khỏi bệnh thì cách ly tập trung 3 ngày.
Nếu tiêm một mũi vaccine thì cách ly tập trung 7 ngày.
Hai nhóm này sau khi có xét nghiệm âm tính sẽ cho về cách ly tại nhà 14 ngày.
Còn người chưa tiêm vaccine sẽ cách ly tập trung mười bốn ngày theo quy định.
Tất cả chi phí xét nghiệm đều do người dân tự trả.
Còn ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch UBND tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Trong đêm 3 tháng 10, lãnh đạo tỉnh và các lực lượng chức năng thức suốt đêm để đón người dân về quê.
Lực lượng về quê còn nhiều hơn đêm trước.
Thống kê chưa đầy đủ nhưng không dưới 20.000 người, ông Lâu nói.
Trong những ngày qua, người dân Sóc Trăng ở các tỉnh thành phố trở về quê đã khoảng 50.000 người.
Trong khi đó, khả năng tiếp nhận cách ly tập trung và điều trị của địa phương chỉ khoảng 30.000 người.
Bà con khó khăn lắm, không thể trụ lại được.
Nên mới quyết định về quê.
Chúng tôi hiểu nên cho dù còn khó khăn, Sóc Trăng vẫn giang rộng vòng tay đón bà con trở về.
Sóc Trăng sẽ tập trung dồn hết sức lực để lo cho bà con.
Cố gắng nỗ lực đảm bảo phòng chống dịch an toàn, ông Lâu chia sẻ.
Lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng kêu gọi sự ủng hộ của các nhà hảo tâm.
Chung tay góp sức cùng với tỉnh chăm lo cho người dân.
Vì hiện tại tình hình đã vượt quá khả năng của tỉnh.
Sóc Trăng mong người dân chia sẻ và tạm dừng về quê.
Để tỉnh tập trung tổ chức cách ly, điều trị những người dân đã về.
Sau đó 15 ngày ổn định xong sẽ tổ chức đón bà con về quê.
Sóc Trăng đang làm hết sức mình, tìm các giải pháp phù hợp không than khó.
Mà tập trung sắn tay vào làm, ông Lâu nói thêm.